Tại thủ đô Hà Nội trong ngày 26 tháng 11 ghi nhận 253 ca nhiễm mới COVID-19.
Và Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chu Ngọc Anh đã ký ban hành công điện.
Về việc tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Chủ tịch thành phố yêu cầu trưởng ban chỉ đạo, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Chỉ đạo các lực lượng chức năng tại cơ sở tăng cường ra soát, kiểm tra, tuyên truyền công tác.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch tại các khu vực có nguy cơ cao như là khu dân cư.
Mật độ đông, sử dụng chung nhà tắm, khu vệ sinh, chợ dân sinh, trung tâm thương mại.
Nhà hàng ăn uống, bến xe, bến tàu, tàu điện trên cao, các cơ sở khám chữa bệnh.
Và các khu vực có sự kiện tập trung đông người, khẩn trương hoàn thiện và đưa vào hoạt động.
Các cơ sở thu dung điều trị người nhiễm SARS-CoV-2 không triệu chứng, triệu chứng nhẹ.
Theo mô hình trạm y tế lưu động, đồng thời đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine.
Đặc biệt là tiêm mũi 2 đối với người trên 50 tuổi, đồng thời tiếp tục thực hiện.
Kế hoạch tiêm chủng cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi theo lộ trình hạ dần độ tuổi.
Bảo đảm về thuốc điều trị, trang thiết bị y tế.
Không chỉ tại Hà Nội, trước diễn biến số ca nhiễm COVID-19 trong cộng đồng tăng cao.
Nhiều địa phương đã phải ra văn bản khẩn dừng các hoạt động không thiết yếu như là karaoke.
Vũ trường, massage, làm đẹp.
Chỉ trong vòng 2 ngày, 24 và 25 tháng 11, Quảng Nam đã ghi nhận 92 ca mắc mới.
Trong đó nhiều ổ dịch liên quan đến các quán karaoke, quán ăn.
Trường học. Chính vì vậy, kể từ 12 h ngày 26 tháng 11, Quảng Nam tạm dừng một số hoạt động.
Để tập trung công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 như karaoke, vũ trường, massage.
Quán bar, dạp chiếu phim, trò chơi điện tử công cộng.
Kể từ 0 giờ ngày hôm qua, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn cũng đã tạm dừng.
Một số dịch vụ không thiết yếu tương tự.
Các cơ sở dịch vụ ăn uống trong nhà, nhà hàng được mở cửa hoạt động đến 23 giờ hàng ngày.
Và phải đảm bảo thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch.
Theo quy định của Bộ Y tế, tuyệt đối không kinh doanh dưới lòng đường, vỉa hè.
Ngoài ra, bốn xã Kỳ Tiến, Kỳ Phong, Kỳ Bắc, Kỳ Giang của huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai, huyện Yên Lạc.
Tỉnh Vĩnh Phúc hay tỉnh Bắc Ninh cũng đã siết chặt công tác phòng chống dịch.
Dừng các hoạt động không thiết yếu sau khi liên tục phát hiện các ca f.
Tin tức an ninh trật tự.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành theo dõi.
Và bắt quả tang đối tượng Lê Trường Hận, trú tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Thu giữ 2 kg ma túy tổng hợp.
Qua công tác nắm tình hình, phát hiện Hận có nhiều hoạt động nghi vấn liên quan đến ma túy.
Nên lực lượng công an đã tiến hành lập án đấu tranh.
Đến chiều ngày 26 tháng 11, Hận bị bắt quả tang cùng với tang vật là 2 kg ma túy đá.
Tại cơ quan công an, Hận thừa nhận do không có việc làm ổn định, lại chơi bời, nợ nần nên mua ma túy về để vừa sử dụng vừa bán lại kiếm lời.
Được biết, Hận từng có tiền án về hành vi cướp giật và trộm cắp tài sản, chỉ mới ra tù cách đây không lâu.
Tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.

Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng với tội đánh bạc.
Đối tượng Trịnh Thị Thanh, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại số 2, lô B26, khu D5 Cát Bi, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Đặng Văn Cường, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại khu phố 3 tháng 2, thị trấn Vĩnh Bảo, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng, cao 1m68 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi lông mày trái.
Cũng phạm tội đánh bạc và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện An Lão, thành phố Hải Phòng là đối tượng Đào Văn Hùng, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Tiên Hội, xã An Tiến, huyện An Lão, thành phố Hải Phòng, có nốt ruồi cách 1 cm trên trước đầu mắt trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng. Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.